Với sự ra đời liên tục trong các năm từ năm 2014 đến năm 2017, Nghị quyết 19 về cải thiện môi trường kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia đã khẳng định quyết tâm của chính phủ Việt Nam trong việc cải thiện môi trường kinh doanh, từng bước rút ngắn khoảng cách về năng lực cạnh tranh với các quốc gia trong khu vực.
Điều mà cộng đồng doanh nghiệp mong mỏi chính là nỗ lực triển khai nghị quyết có hiệu quả từ các bộ ngành và địa phương để tinh thần của nghị quyết này thực sự đi vào cuộc sống.
Không còn cảnh chen chúc. Số lượng doanh nghiệp thực hiện các thủ tục đăng ký kinh doanh trực tiếp tại phòng đăng ký kinh doanh này từ đầu năm 2017 đã giảm dần.
Trong khi đó, ngày càng nhiều doanh nghiệp lựa chọn phương thức đăng ký kinh doanh qua mạng. Đây là một trong rất nhiều cải cách trong lĩnh vực đăng ký kinh doanh nhằm giảm thiểu thời gian và công sức cho doanh nghiệp.
Cuối năm 2016 thì cái tỷ lệ hồ sơ đăng ký qua mạng đạt xấp xỉ 60%, nhưng trong 2 tháng đầu năm 2017 thì đạt từ 65.
Thậm chí có những ngày thì đã đạt trên 70% tỷ lệ hồ sơ đăng ký qua mạng.
Theo các chuyên gia, Nghị quyết 19 về cải thiện môi trường kinh doanh và nâng cao năng lực cạnh tranh ra đời năm 2014 và tiếp tục vào năm 2015, 2016 đã tạo luồng gió mới trong quá trình cải cách, cắt giảm thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp của nhiều bộ, ngành và địa phương.
Sau 3 năm, hiệu quả của nghị quyết này đã được doanh nghiệp cũng như các tổ chức quốc tế ghi nhận.
Khi nghị quyết được 19 được ra đời thì các cái thủ tục hành chính, đặc biệt là các cái giấy phép con sau nghị quyết số 35 năm 2016 thì có hơn 3.000 cái giấy phép con được cắt bỏ. Do vậy tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp, kể những doanh nghiệp khởi nghiệp cũng như các doanh nghiệp đã được thành lập trong vòng 5 năm và 10 năm.
Tuy nhiên, nhìn lại quá trình thực hiện nghị quyết 19 trong 3 năm từ năm 2014 đến năm 2016.

Nhiều, đạt kết quả rõ rệt trong các chỉ tiêu, song vẫn có hiện tượng bộ, ngành và địa phương còn thờ ơ với việc triển khai nghị quyết.
Điều mà quan trọng nhất là doanh nghiệp phải cảm nhận được trên thực tế.
Bởi suy cho cùng thì lợi ích lớn nhất mà doanh nghiệp hay người dân mà người ta cảm nhận từ chính sách chính là những điều người ta trải nghiệm hàng ngày.
Nghị quyết có thể tuyên bố rất hay nhưng nếu mà doanh nghiệp mà đi giải quyết thủ tục hành chính vẫn rất là chậm chạp.
Người dân đi giải quyết thủ tục hành chính vẫn rất khó khăn thì rõ ràng là cái ý nghĩa nó bị giảm rất lớn.
Chính vì vậy mà chúng tôi cũng mong rằng là cùng với việc ban hành nghị quyết 19 này.
Thì chính phủ cần phải có những giải pháp nó mạnh mẽ, quyết liệt hơn trong việc thúc đẩy thực hiện nghị quyết một cách nghiêm túc.
Với những cái nhiệm vụ hay là những cái nhóm chỉ tiêu giải pháp mà thực hiện thành công.
Đó là cái sự quan tâm và cái chỉ đạo sát sao của người đứng đầu các cái cơ quan hay là các cái bộ hay là địa phương.
Vì thế thì đây vẫn là một cái bài học kinh nghiệm tốt để chúng ta tiếp tục triển khai cho cái nghị quyết 19.
Đánh giá về nghị quyết 19 năm 2017 của Chính phủ mới ban hành.
Các chuyên gia cho rằng không chỉ cụ thể, chi tiết hơn.
Các nhóm giải pháp của nghị quyết còn mở rộng trên nhiều lĩnh vực.
Hướng tới giải quyết căn bản những hạn chế của môi trường kinh doanh.
Theo kỳ vọng của chính phủ, môi trường kinh doanh bên cạnh việc rút ngắn về thời gian.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính còn hướng tới sự cạnh tranh lành mạnh và bình đẳng.
Việc khuyến khích sự tham gia giám sát của các doanh nghiệp, hiệp hội.
Chuyên gia và nhà khoa học được kỳ vọng sẽ tạo động lực để việc triển khai nghị quyết có hiệu quả.